Trước việc dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát và lây lan ở tỉnh Đồng Nai, hôm nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ phát động tháng tổng vệ sinh tiêu độc khử trùng phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Theo đó, từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 24 tháng 6, trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện công tác tiêu độc khử trùng tại tất cả chuồng trại, khu vực chăn nuôi và vùng phụ cận, với tần suất một lần một ngày.
Ngoài ra giải vôi xung quanh chuồng trại, khu vực hàng rào và phát quang cây cỏ xung quanh chuồng nuôi, quét dọn thu gom phần rác để đốt hoặc chôn, khơi thông cống rãnh.
Ngày sau lễ phát động, đông đảo cán bộ và người dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tiêu độc khử trùng, dọn dẹp vệ sinh, giải vôi tại các chuồng trại chăn nuôi, chợ, tuyến đường chính trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai có 8 xã thuộc 4 huyện đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi với trên 5.000 con lợn bị tiêu hủy.
Dự báo, dịch sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp nên việc phát động tháng tổng vệ sinh phòng chống dịch tả lợn châu Phi nhằm góp phần hạn chế, tiến tới ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.